Cách đây 45 năm, ngày 16 tháng 3 năm 1975, 16 tháng 3 năm 2020, tỉnh Kon Tum được giải phóng.
Tạo khí thế cho quân và dân ta trong phong trào giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Và từ đổ nát hoang tàng sau chiến tranh, dưới ngọn cờ của Đảng.
Con Tum đã chuyển mình mạnh mẽ với truyền thống đoàn kết, tinh thần vươn lên vượt khó.
Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Con Tum đã xây dựng địa phương ngày càng giàu đẹp.
Vững vàng ở vị trí cửa ngõ phía Tây, phía Bắc của Tây Nguyên.
Đã từ rất lâu rồi, ông Lê Việt Hùng, người từng tham gia những trận đánh lịch sử tại điểm cao 601.
Mới có dịp ghé thăm di tích lịch sử cách mạng ở huyện Đắc Hà.
Địa chỉ ghi dấu thắng lợi trận đánh ngày mười, 11 tháng 4 năm 1972.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ gian khổ, điểm cao 601 giữ vị trí là một chốt điểm quân sự quan trọng của địch.
Trong hệ thống vành đai phòng thủ bảo vệ thị xã Con Tum và đường 14.
Con đường huyết mạch chi viện cho chiến trường Bắc Tây Nguyên.
Cũng đây là một cái điểm mấu chốt để chặn địch từ thị xã Kon Tum lên chi viện cho căn cứ của Mỹ.
Phục đánh tại đây là có các đơn vị là Z61, là đơn vị công binh, rồi là Ban Tư và các đơn vị trực thuộc.
Thì liên tục là bám dọc đường 14 này để đánh địch nóng ra, đánh địch tiếp viện, chi viện cho đất Tô Tân Cảnh.
Chiến tranh đã lùi xa, song dấu ấn một thời oanh liệt tại điểm cao 601 đã đi vào lòng những người gắn bó với vùng cực Bắc Tây Nguyên.
Là niềm tự hào, là lời nhắc nhở mỗi người hãy sống xứng đáng với sự hy sinh anh dũng của thế hệ cha anh.
Khi còn là sinh viên cho đến khi ra trường đi làm thì trong tôi luôn tâm niệm một điều rằng là làm sao đó.
Mình phải bồi đắp được cái tình yêu quê hương đất nước trong trái tim.
Người trẻ chúng ta phải làm sao để là.
Chia sẻ được những cái thông tin tốt, những cái thông tin chính thống.
Trong cái cuộc sống hàng ngày. Đó cũng là một cách là mình góp phần là mình phản bác lại cái thông tin xấu độc.
Năm năm sau ngày giải phóng, dù còn gặp nhiều khó khăn nhưng Con Tum đã và đang không ngừng vươn lên.
Ngày càng khẳng định được vị thế của mình nơi cực Bắc Tây Nguyên.
Tỉnh Con Tum đã có những bước tích cực trong việc phát triển và quảng bá sâm Ngọc Linh.
Và các loại dược liệu đặc trưng của địa phương.
Những nỗ lực vượt bậc của tỉnh trong xúc tiến và thu hút đầu tư.
Cùng với những giải pháp quyết liệt trong cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư đã mang lại những thành quả bước đầu xứng đáng.